Trần Anh Lạc trú tại quận 12 tp hcm có hành vi vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Ngày 16 tháng 1, Công an huyện Thống Nhất phối hợp kiểm tra nơi ở của Trần Anh Lạc ở xã Tây Kiệm.
Phát hiện 424 kg mỡ lợn chưa qua chế biến có dấu hiệu hư hỏng.
Can nhựa chứa mỡ nước có tổng trọng lượng 550 kg và gần 190 kg tóp mỡ.
Lạc khai nhận mua mỡ lợn trôi nổi có dấu hiệu dịch bệnh về chế biến để bán cho các đầu mối.